Hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng lần thứ 8 khóa 12 đã nhất trí ban hành nghị quyết mới về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tích cực hưởng ứng nghị quyết này, Quân chủng Hải quân vừa khảo sát 6 tỉnh miền Trung về tình hình thực hiện khắc phục thẻ vàng của EU đối với hải sản Việt Nam.
Chuyến khảo sát diễn ra từ ngày 8 đến ngày 14 tháng 10, trải dài trên 6 tỉnh khu vực miền Trung trực tiếp tham gia đánh bắt trên ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa là Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Bình Thuận.
Thành phần đoàn công tác gồm cơ quan kinh tế tuyên huấn, cứu hộ cứu nạn, quân sự địa phương và hải đoàn 129.
Đơn vị trực tiếp được giao nhiệm vụ quản lý, vận hành các âu tàu trên đảo Sinh Tồn, Song Tử Tây, Trường Sa và các làng chài Tốc Tan, Núi Le.
Để hỗ trợ ngư dân trên biển. Thời gian tới, Quân chủng Hải quân sẽ có thêm các tàu trực và hiện diện trên các vùng biển để ngư dân ta có thêm điểm tựa khi làm ăn trên biển.
Việc cứu nạn trên biển, đặc biệt là các vùng biển xa, vùng biển quanh hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ được đẩy mạnh với sự kết hợp thông tin tốt giữa các lực lượng cứu chữa ngư dân ốm đau.
Bị tai nạn trên biển, cung cấp nước ngọt, sửa chữa hỏng hóc tàu thuyền miễn phí và cung cấp dầu bằng giá với đất liền.
Các làng trài sẽ được phát huy tác dụng khi đã được đầu tư cơ sở hạ tầng vững chắc, giúp ngư dân có thêm cơ sở hậu cần, kỹ thuật khi đánh bắt xa bờ.